Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố lịch thi dự kiến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo đó, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Theo đó, lịch thi cụ thể như sau.
Vào chiều ngày 24 tháng 6, thí sinh đến phòng thi làm thủ tục dự thi.
Ngày hôm sau, 25 tháng 6, buổi sáng các thí sinh thi môn ngữ văn, thời gian làm bài là 120 phút.
Buổi chiều thi môn toán, thời gian làm bài là 90 phút.
Ngày 26 tháng 6, buổi sáng các thí sinh làm bài thi khoa học tự nhiên với thời gian là 50 phút.
Buổi chiều thi ngoại ngữ, thời gian làm bài là 60 phút.
Ngày thi cuối cùng 27 tháng 6, các thí sinh sẽ làm bài thi khoa học xã hội, thời gian làm bài là 50 phút.